Vào thời điểm hiện nay, vụ lúa đông xuân đang đến thời kỳ cuối đẻ nhánh.
Sâu bệnh thường xuất hiện nên bà con nông dân phải tiến hành phun thuốc.
Tuy nhiên, sau khi phun thuốc thì nhiều người dân lại vứt bừa bãi vỏ chai thuốc bảo vệ thực vật trên khắp đồng ruộng.
Gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Cũng chính vì điều này, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị luôn phải nợ tiêu chí về môi trường trong xây dựng nông thôn mới.
Trên đồng ruộng, kênh mương thủy lợi, trên mặt đường giao thông, bao bì chai thuốc bảo vệ thực vật sau khi sử dụng.
Người dân tiện đâu vứt đấy, ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Các loại thủy sinh ở dưới nước cũng khó sống nổi khi rác thải bảo vệ thực vật vứt bừa bãi như thế này. Tác hại của thuốc bảo vệ thực vật nó không phải là ngay tức thì mà nó tồn tại từ năm này sang năm khác, từ mùa này sang mùa khác, nó tích lũy không những trong môi trường mà còn trong cái
Bản thân của từng con người một. Và chính cái tích lũy này nó gây cho những cái bệnh gọi là bệnh mãn tính, ví dụ như là những cái bệnh ở tim, phổi, dạ dày, những bệnh tiêu hóa đấy.
Hoặc là hơn nữa là tăng cái tỷ lệ ung thư do cái thuốc bảo vệ thực vật tàn dư mà nó gây ra.
Trung bình mỗi năm người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Trị sử dụng hơn 70 tấn thuốc bảo vệ thực vật.
Đồng nghĩa với việc có gần 7 tấn bao bì, chai thuốc bảo vệ thực vật thải ra trên đồng ruộng.
Nhu cầu bể chứa bao bì chai thuốc bảo vệ thực vật là 8.000 bể.
Tuy nhiên, đến nay ở tỉnh Quảng Trị mới chỉ có 1.000 bể chứa.
Và gần 50% địa phương có người dân bỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật đúng nơi quy định. Sắp tới xã tiếp tục tổ chức các cái đợt tập huấn để mà tuyên truyền cho bà.
Nhân dân nâng cao được cái ý thức. Chúng tôi đang tập trung để xây dựng các cái mô hình chuyển đổi sản xuất theo cái hướng là ứng dụng các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật, ứng dụng cái công nghệ cao, ứng dụng phát triển cái nông nghiệp hữu cơ để hạn chế tối đa cái việc là sử dụng thuốc bảo vệ thực vật trên đồng ruộng. Những năm qua, các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị tuyên truyền sâu rộng đến người dân.
Việc nâng cao ý thức trong quá trình sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Tuy nhiên do cơ sở hạ tầng, nhất là việc xây dựng các bể chứa bao bì, chai thuốc bảo vệ thực vật còn thiếu.
Cùng với những hạn chế về ý thức của người sử dụng.
Nên tình trạng ô nhiễm môi trường vẫn cứ tiếp diễn.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của cộng đồng.
Cũng như khó khăn trong thực hiện tiêu chí về môi trường trong xây dựng nông thôn mới.